Trước diễn biến của bão, sáng nay Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố và các cơ quan đơn vị liên quan.
Giải tỏa lệnh cấm tàu thuyền và phương tiện vận tải cho chủ phương tiện tàu thuyền ra biển hoạt động vận tải và đánh bắt hải sản trở lại bình thường.
Tuy nhiên, ngư dân phải theo dõi chặt chẽ các thông tin về diễn biến của bão số 9, tình hình thời tiết, gió mạnh, sóng lớn trên biển.
Nhất là diễn biến của gió mùa đông bắc để chủ động phòng tránh, ứng phó phù hợp, đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Các sở ngành liên quan và địa phương lưu ý phân công trực để theo dõi chặt chẽ tình hình thời tiết, mưa lũ, gió mạnh, sóng lớn.
Sạt lở bờ biển nhằm chủ động trong chỉ đạo điều hành, ứng phó và báo cáo diễn biến bất thường về thiên tai trên địa.